Ngày 18 tháng 5, phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án lạm dụng tín nhiệm, chiếm đoạt tài sản, cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đại Tín tiếp tục phần xét hỏi.
Phần xét hỏi về hành vi cố ý làm trái, hạch toán thu chi khống, đẩy dư nợ cho công ty cổ phần đầu tư Phương Trang.
Bằng chứng mới mà luật sư Trương Thị Minh Thơ, luật sư bào chữa cho bị cáo Hứa Thị Phấn cung cấp là các tài liệu và một đoạn ghi âm với nội dung được cho là cuộc trao đổi giữa bà Phấn với ông Luận.
Ông Trịnh Thanh Cao, Phạm Đăng Quang trong đoạn ghi âm đó có nội dung rằng phía công ty Phương Trang xác nhận nợ ngân hàng Đại Tín số tiền trên 9.000 tỷ đồng.
Cũng tại phiên tòa, luật sư Thơ đã công bố nhiều hình ảnh nhằm chứng minh mối quan hệ giữa các lãnh đạo của công ty Phương Trang với bà Hứa Thị Phấn không như cáo trạng truy tố, rằng giữa bà Phấn và nhóm Phương Trang chỉ có mối quan hệ vay mượn và không có mối quan hệ nào khác.
Đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh giữ quyền công tố tại tòa đã tiếp nhận chứng cứ và chuyển Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao xem xét đánh giá chứng cứ này. Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao có kết luận sẽ chuyển chứng cứ này cho hội đồng xét xử đánh giá.